Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg vừa kêu gọi Nga và Syria ngừng các chiến dịch quân sự tại tỉnh Idlib.
Phát biểu tại cuộc họp khẩn cấp các đại sứ Liên minh quân sự NATO do Thổ Nhĩ Kỳ đề xuất, ông Jens Stoltenberg đã lên án các cuộc không kích mà tổ chức này gọi là bừa bãi của Nga và Syria nhằm vào các mục tiêu dân sự, kêu gọi hai quốc gia này nên tôn trọng luật pháp quốc tế.
Tuyên bố của người đứng đầu tổ chức NATO được đưa ra trong bối cảnh đã có hơn 30 binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ mới bị quân đội chính phủ Syria không kích thiệt mạng tại chiến trường Tây Bắc quốc gia Trung Đông này.
Quan chức cấp cao Thổ Nhĩ Kỳ đã cảnh báo các nước châu Âu rằng nước này sẽ mở cửa biên giới để người di cư ồ ạt vào châu Âu nếu binh sĩ nước này tiếp tục bị giết hại tại Syria.